Là số điểm đón trả khách ngoài các bến xe hay còn gọi là điểm xe dù, bến cóc vừa được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thống kê để tập trung các giải pháp xử lý, xóa bỏ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Qua rà soát quận 5, quận 10, Tân Bình, Bình Thạnh là những địa phương tồn tại nhiều các điểm xe dù bến cóc, trong đó riêng quận 5 có đến 47 điểm.
Sở Giao thông Vận tải đang triển khai nhiều biện pháp để xử lý dứt điểm với việc quy định các tuyến đường cấm dừng, đổ xe đón trả khách, hạn chế lưu thông đối với phương tiện ô tô khách trên 16 chỗ ở một số tuyến đường, thường xuyên xử lý nghiêm các hành vi vi phạm qua tuần tra, kiểm soát trực tiếp hoặc trích xuất hình ảnh từ hệ thống camera giao thông.
Ngoài ra, kiến nghị điều chỉnh quy định khuyến khích các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách vào bến xe hoạt động, mục tiêu xóa bỏ các điểm hiện tại và không để phát sinh tụ điểm xe dù bến cóc mới.